Sau khi tiếp nhận thì thành phố Hà Nội sẽ đưa vào khai thác ngay lập tức tuyến tàu Cát Linh Hà Đông.
Và sẽ miễn phí giá vé 15 ngày đầu cho tất cả hành khách trước khi thực hiện vận hành thương mại.
Giá vé tàu Cát Linh được tính theo quãng đường di chuyển của hành khách, trong đó tối đa là 15.000 đồng một lượt.
Nếu đi toàn tuyến và thấp nhất là 8.000 đồng một lượt với quãng ngắn nhất.
Giá vé ngày là 30.000 đồng một người, không giới hạn số lượt đi lại trên tuyến theo ngày.
Giá vé tháng có các mức là 200.000 đồng một người cho hành khách phổ thông.
Đồng một người cho học sinh, sinh viên, người lao động tại các khu công nghiệp.
Người lao động tại các văn phòng, công sở, doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp mua vé theo hình thức tập thể.
Được áp dụng mức là 140.000 đồng một người một tháng.
Hà Nội miễn tiền vé cho người có công, người cao tuổi, người khuyết tật, trẻ em dưới 6 tuổi, nhân khẩu thuộc hộ nghèo.